Thưa quý vị khán giả, cho đến thời điểm này, theo thông tin từ Cổng Thông tin Điện tử 144.
Riêng số tiền các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp, đơn vị tham gia quyên góp ủng hộ cho quỹ vaccine.
Phòng chống covid mười chín qua tin nhắn đã lên tới hơn 50 tỷ đồng.
Còn theo báo cáo mới nhất của Ban Quản lý Quỹ, tính đến thời điểm 11 giờ ngày hôm nay,
Đã có 231.471 tổ chức và cá nhân tham gia đóng góp với tổng giá trị 4.168 tỷ đồng.
Và gần 3.253 tỷ đồng mà nhà tài trợ đã cam kết.
Như vậy là chỉ ít ngày sau khi ra mắt, quỹ vaccine phòng chống COVID-19.
Đã nhận được sự hưởng ứng của đông đảo tầng lớp nhân dân.
Mỗi người ở mỗi lứa tuổi khác nhau, nhưng với những công việc riêng.
Tất cả đều đồng lòng hướng về mục tiêu chung, đó là góp sức cùng với cả dân tộc sớm đẩy lùi Covid-19.